Ngày 8 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai điều tra nhóm người có biểu hiện quấy rối.
Phá quán cà phê trên địa bàn để cưỡng đoạt tài sản.
Chủ quán cà phê trên đường số 1, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh cho biết.
Thời gian gần đây, một số thanh niên lạ mặt thường hay tới quán quấy phá, chửi bới, đe dọa.
Ném gạch vào những người trong quán khiến nhiều người hoảng loạn.
Do sợ ảnh hưởng đến kinh doanh, chủ quán cà phê đã hai lần chuyển cho các đối tượng tổng cộng 10 triệu đồng.
Trong đó có hai người xưng là Tý Đạt và Hiền Đầu Lâu.
Sau đó đe dọa để không quậy phá nữa thì phải chuyển cho chúng 200 triệu đồng.
Mới đây, khi Tý Đạt, Hiền Đầu Lâu và hai thanh niên khác tới quán nhận tiền.
Thì bị tổ công tác 363 công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ trên phương tiện của nhóm này gồm dao, ná, bi sắt.
Toàn bộ tang vật và người liên quan được bàn giao cho công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh xử lý theo thẩm quyền.